Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự 120 giây lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã tống đạt các quyết định phê chuẩn khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nông Văn Hùng, trú tại thôn Nà Tổng, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép gần

Hai đối tượng là Đinh Hoàng Nam, trú tại quận 7 và Đinh Thị Tuyết Mai, trú tại quận Hóc Môn.
Đã bị công an quận 7 bắt giữ để làm rõ về hành vi giàn cảnh, giả vờ tai nạn giao thông để cướp tài sản.
Nam và Mai đã cùng 6 đối tượng khác đi trên nhiều xe máy tìm cách va chạm giả vờ gây ra tai nạn.
Để cướp tài sản của các nạn nhân.
Vào ngày 16 tháng 9, trong lúc giàn cảnh để cướp 50 triệu đồng của anh Nguyễn Tuấn Hải.
Thì Mai và Nam đã bị người dân và lực lượng trinh sát công an quận 7, thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ cùng phương tiện gây án.
Sáu đối tượng còn lại tấn công các trinh sát để giải cứu đồng bọn nhưng không được, sau đó đã bỏ trốn.
Công an quận 7 yêu cầu ai là nạn nhân của nhóm đối tượng này đến khai báo để phục vụ công tác điều tra.
Bên cạnh đó, yêu cầu 6 đối tượng đã bỏ trốn ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp nhận hồ sơ đối tượng Nguyễn Văn Tranh về tội giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 4 tháng 9, Tranh gặp anh Nguyễn Văn Tân là nhân viên salon ô tô.
Tự giới thiệu là trưởng phòng hậu cần của Bộ Công an phía Nam và cho biết đơn vị cần mua 17 xe ô tô Ford bán tải.
Cần bán xe ô tô cũ thanh lý.
Anh Tân tin lời đã nhờ Tranh mua 5 xe ô tô thanh lý, sau đó đưa Tranh 2,5 triệu tiền bồi dưỡng làm hồ sơ.
Đồng thời anh Tân phải ứng trước 1.800.000 đồng tiền mua hồ sơ đấu thầu.
Cũng với thủ đoạn trên, anh Nguyễn Văn Trãi, sinh năm 1984, nhân viên công ty Sài Gòn For.
Chi nhánh quận 1 đã bị Tranh lừa đảo lấy 11 triệu rồi bỏ trốn.
Vào khoảng 24 giờ đêm ngày 16 tháng 9, tại khu phố Trí Đức, thị trấn Chính Thạnh.
Huyện Tuy An của tỉnh Phú Yên đã xảy ra một vụ cháy lớn, gây thiệt hại nặng nề cho gia đình một nông dân.
Vào thời điểm trên, tại gia đình nhà bà Bùi Thị Mai Hoa, toàn bộ 7 cọc rơm đã bốc cháy.
Mặc dù hàng chục người dân và lực lượng dân phòng tại đây đã nỗ lực hỗ trợ chữa cháy.
Nhưng toàn bộ 7 cọc rơm với khối lượng hơn 17 sào rơm và khoảng 1,2 tấn lúa khô của gia đình bà Hoa đã bị cháy rụi.
Thiệt hại ước tính gần 20 triệu đồng.
Các cơ quan chức năng của huyện Tuy An đang tiến hành điều tra tìm ra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Xe vận tải đã bị cơ quan chức năng phát hiện vi phạm và xử lý qua hộp đen trong tháng 8 năm 2000.
Đây là thông tin vừa được Tổng cục Đường bộ Việt Nam đưa ra.
Trong số đó, lực lượng chức năng đã tiến hành thu hồi phù hiệu.
Đình chỉ khai thác tuyến với thời hạn một tháng là 419 xe, thu hồi giấy phép kinh doanh 4 đơn vị, từ chối cấp phù hiệu 625 xe.
Tính theo lũy kế 8 tháng của năm 2015 đã xử lý vi phạm 3.616 phương tiện nhằm đảm bảo mục tiêu giảm thiểu tai nạn giao thông.
Giảm số vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến hoạt động của xe kinh doanh vận tải.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải tăng cường công tác theo dõi, giám sát.
Và xử lý các vi phạm giao thông theo quy định.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thì tính đến ngày 11 tháng 9.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi có 525 trường hợp mắc sốt xuất huyết, cao gấp 5 lần so với cùng kỳ mọi năm.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã có văn bản chỉ đạo các sở ngành.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố tăng cường các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Sở Y tế Quảng Ngãi chuẩn bị sẵn sàng.
Đầy đủ thuốc, hóa chất, trang thiết bị chuyên dụng, đáp ứng kịp thời công tác phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Giám sát chặt các ca bệnh và xử lý kịp thời các ca mắc mới.
Đặc biệt tập trung phun hóa chất tiêu độc khử trùng, diệt lăng quăng bọ gậy.
Muỗi ở những vùng có tỷ lệ người mắc bệnh sốt xuất huyết tăng cao. Bản tin thời sự 120 giây xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.